Vừa qua tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã tổ chức hội thi tay nghề dầu khí lần thứ 6 năm 2019.
Tham dự hội thi tay nghề dầu khí năm nay có 191 thí sinh đến từ 12 đơn vị trong ngành, dự thi ở 12 nghề như vận hành thiết bị khoan dầu khí, vận hành nhà máy lọc dầu, vận hành nhà máy nhiệt điện, vận hành khai thác dầu khí, quản trị hệ thống mạng công nghệ thông tin.
Những thí sinh đoạt giải cao tại hội thi sẽ được tuyển chọn và bồi dưỡng để tham dự hội thi tay nghề cấp quốc gia và khu vực ASEAN.
Hội thi là cơ hội để người lao động giao lưu học hỏi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn tay nghề, phấn đấu ngày càng nhiều kỹ sư giỏi, nhiều công nhân kỹ thuật bậc cao trong ngành dầu khí.
Hội thi đã trở thành một truyền thống mới, là ngày hội tôn vinh những bàn tay vàng của đội ngũ người lao động dầu khí. Hội thi bắt đầu từ ngày 20 tháng 11 đến hết ngày 24 tháng 11.